Của chúng tôi ngày hôm nay. Và trước khi bước vào phần trao đổi thì xin mời các vị khách mời và quý khán giả, chúng ta sẽ cùng nhau xem một ghi nhận mà chúng tôi đã thực hiện.
Về mong muốn, băn khoăn của các doanh nghiệp khi tham gia vào các khía cạnh khác nhau của thị trường bất động sản.
Với doanh nghiệp hoạt động trong lĩnh vực bất động sản như BCG Land, công ty thuộc hệ sinh thái của tập đoàn Bamboo Capital.
Với các dự án bất động sản nghỉ dưỡng cao cấp Malibu Hội An, Hội An Dior, bất động sản căn hộ cao cấp King Crown Infinity Thủ Đức.
Nhiều quy định trong dự thảo luật lần này nếu được thông qua sẽ tạo thêm nhiều cơ hội kinh doanh.
Theo tập đoàn BCG Land, với nhóm chính sách liên quan tới quy hoạch và sử dụng đất.
Cần có cơ chế để đồng bộ giữa cơ quan có thẩm quyền xây dựng quy hoạch và quy hoạch về cơ chế chung.
Nhằm giải quyết các mâu thuẫn phát sinh giữa quy hoạch sử dụng đất và các loại quy hoạch khác.
Đối với nhóm quy định liên quan đến thu hồi đất, quy định trong dự thảo là hoàn toàn hợp lý khi liệt kê có tính đến các trường hợp vượt quá dự liệu.
Các trường hợp thu hồi đất cụ thể cần được rà soát một cách kỹ lưỡng và tiên lượng các trường hợp đã phát sinh trong thực tiễn.
Ngoài ra, chúng tôi cũng mong muốn cơ quan soạn thảo xem xét bổ sung thêm một số trường hợp thu hồi đất cho mục đích phát triển kinh tế.
Là việc thu hồi đất để thực hiện các dự án đầu tư xây dựng đa mục đích như các dự án khu đô thị sinh thái nghỉ dưỡng.
Kết hợp vui chơi giải trí tại các khu vực ở nông thôn.
Với dự án luật đất đai sửa đổi không chỉ tạo đà cho các doanh nghiệp.
Kinh doanh bất động sản nghỉ dưỡng cao cấp, bất động sản nhà ở mà với thị trường đất nông nghiệp cũng có rất nhiều cửa sáng.
Đây là một mô hình khá hiệu quả hiện nay của bất động sản nông nghiệp đa dụng tại địa bàn Hồ Thác Bà, huyện Yên Bình, tỉnh Yên Bái.
Với quy mô lớn đất nông nghiệp tại đây, công ty Vua Cây Xanh đã tiến hành trồng cây cảnh quan có giá trị thay thế các cây truyền thống như bạch đàn, xà cừ.
Qua đó vừa phủ xanh đất, tạo việc làm cho bà con trong vùng, vừa nâng cao giá trị sử dụng đất.
Trước đây tôi cũng ở nhà làm người nông, tôi làm ruộng với lại chăm việc nhà.
Giờ thì tôi cũng đi ra hồ tôi làm, theo là làm cho theo công ty anh Dương ấy, để phát triển trồng rừng, trồng cây xanh ở trên vùng hồ.
Giờ là tôi trông coi vùng hồ, vùng trồng.
Thu nhập là.
Trên chục triệu một tháng.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Minh Ngọc, chuyên gia đào tạo và phát triển bất động sản đa dụng, đây là thị trường tiềm năng cho cả doanh nghiệp và người dân.
Tuy nhiên, câu chuyện tiếp cận nguồn vốn đối với loại hình này cũng còn nhiều khó khăn.
Ví dụ như một công ty gọi là giống cây trồng đi.
Họ trồng những cây bản địa, họ trồng những cây gỗ lâu năm, họ trồng những cái cây cảnh quan ở trên đất để họ.
Và đấy là một cái sự phát triển rất là đúng hướng.
Và họ.
Làm xanh cho đất phù hợp với cả cái xu thế chống biến đổi khí hậu.
Tuy nhiên khi mà họ đi vay vốn thì cũng rất là khó chứng minh.
Để đầu tư ra những cái cây quý, cây cảnh quan, cây lâu năm thì lại vốn lại rất nhiều cho cái việc gọi là chăm sóc nó.
Thì nó sẽ rất khó chứng minh cái hiệu quả của nó trong tương lai.
Và chính vì vậy họ cũng vay được nhưng mà vay được rất ít.
Và có thể thấy là dù công tác hay là làm việc ở trong lĩnh vực nào.
Thì người dân và doanh nghiệp đều rất mong đợi và hy vọng vào dự án luật này.
Sĩ Nguyễn Hữu Cường, ở góc độ của mình thì ông có quan điểm như thế nào về những cơ hội thách thức cho doanh nghiệp?
Người dân cũng như là cơ quan quản lý khi luật được thông qua và đi vào cuộc sống ạ?
Chúng ta đã thấy dự thảo luật đất đai có rất là nhiều những cái cơ hội cho người sử dụng đất.
Cho cơ quan quản lý nhà nước.
Và đặc biệt là cho doanh nghiệp.
Ví dụ nó như là cái quy định bỏ cái khung giá đất của nhà nước.
Quy định chỉ áp dụng các cái đơn giá, cái giá mà phù hợp sát với giá thị trường.
Nhưng mà cái thách thức đối với các cơ quan quản lý nhà nước.
Đặc biệt với cả chuyên viên, tổ tư vấn, hội đồng thẩm định giá.
Xác định, khảo sát, thu thập các cái dữ liệu và định vị.
Để đảm bảo được mình.
Không bị rủi ro khi đề xuất để phê duyệt thế nào với cái giá sát với thị trường.
Thì đây là một cái vấn đề mà không phải là đơn giản.
Luật cũng cởi mở khi mà cải thiện, điều chỉnh các cái quy định pháp luật.
Trong cái việc quản lý và sử dụng đất, đất đa tiện ích.
Hay là đất bất động sản nông nghiệp là đa dụng.
Đây chính là những cái mà chúng tôi đánh giá rất cao đối với cơ quan soạn thảo luật.
Thưa ông Đào Trung Chính, theo ông thì những thời cơ, cơ hội nào?
Sẽ đến với người dân và doanh nghiệp khi luật đất đai sửa đổi được thông qua?
Thứ nhất là chúng ta thấy được cái mục tiêu của cái lần sửa đổi luật đất đai lần này.
Thứ nhất là chúng ta phải tháo gỡ được tất cả những cái vướng mắc.
Mà hiện nó đang diễn ra trên thực tế.
Ví dụ như trong lĩnh vực về bất động sản.
Thì vấn đề về giải quyết những cái tồn đọng trong những giai đoạn vừa qua.
ví dụ như là việc chậm việc chậm việc chậm việc chậm việc chậm
Định giá đất chẳng hạn, hoặc là cái phương pháp về định giá đất chẳng hạn.
Thì cần phải được tháo gỡ và giải quyết như thế nào.
Hay là trong vấn đề về sử dụng đất cho các dự án nông nghiệp chẳng hạn.
Thì kể cả là người dân hay là kể cả là doanh nghiệp.
Thì chúng ta quy định cái việc là được sử dụng đất đa mục đích như thế nào.
Trong cái đất nông nghiệp thì kể cả là đất trồng lúa này hay là đất rừng này.
Kể cả đất rừng đặc dụng, rừng phòng hộ.
Thì anh cũng được kết hợp đa mục đích như thế nào.
Thế do đó nên chúng tôi cho rằng là khi cái luật đất đai được thông qua.
Thì những cái vướng mắc đó sẽ được giải quyết.
Và tôi cho đây là một cái cơ hội rất là lớn để có thể là giúp cho người dân.
Và doanh nghiệp là đưa đất vào sử dụng nó có hiệu quả hơn.
Cái kinh doanh nó cũng sẽ được rõ ràng hơn và nó sẽ giúp cho cái việc là chúng ta.
Tháo gỡ được những cái trầm lắng trong cái giai đoạn vừa qua.
Ví dụ như của thị trường bất động sản.
Hoặc là những cái khó khăn khi mà chúng ta sử dụng cái đất nông nghiệp.
Trong cái sản xuất kinh doanh như thế nào.
Thì tôi cho là đây là những cái cơ hội rất là lớn.
Vâng, thưa bà Nguyễn Thị Thành Thực.
Ở góc độ người dân, doanh nghiệp.
Thì theo bà, những cơ hội, những kỳ vọng mà như ông Chính vừa nêu ra.
Thì theo bà thì nó có khả thi hay không?
Và liệu rằng nó có thể đi vào cuộc sống được hay không ạ?
Thì trong lĩnh vực nông nghiệp.
Nó có một cái sự thay đổi rất là lớn.
Về nền nông nghiệp của chúng ta.
Thì nếu như luật đất đai mà không thay đổi kịp.
Thì sẽ đấy chính là một cái gọi là bóp nghẽn cái tài nguyên.
về đất nông nghiệp của chúng ta hiện nay
Cái thương mại sản phẩm nó khác rồi.
Chúng ta xuất khẩu rất là tốt.
Nhưng mà ngược lại nữa là cái chi phí của cái quá trình thu gom đóng gói nông sản.
Đến những cái nơi mà gọi là được phép xây dựng nhà xưởng đóng gói.
Nó làm hư hao sản phẩm.
Nó làm mất đi cái thế mạnh của nông nghiệp Việt Nam.
Ví dụ như cái vùng Tây Nguyên hiện nay.
Chúng tôi trồng sầu riêng.
Hầu như là các cái gia đình cũng phải đều từ vài hecta cho đến 1-20 hecta.
Thế nhưng mà lại không được phép làm nhà xưởng trong đấy để đóng gói.
Thì chúng tôi không được cấp mã vùng.
Không được cấp mã vùng thì không đủ điều kiện xuất khẩu.
Cho nên phải thông qua rất là nhiều thương lái.
Có khi chúng ta phải chở cái trái sầu riêng.
Từ Đắk Lắk đi xuống đến tận Bến Tre để đóng gói.
Thì như vậy là chúng ta hoàn toàn mất đi cái năng lực cạnh tranh của nông nghiệp Việt Nam.
Những cái điều ông Chính vừa đưa ra.
Thì nếu như thực sự là so với những cái cải tiến về luật thì chúng tôi thấy rất là mừng.
Làm thế nào để khi luật lần này được thông qua, các cái cơ quan
Ban hành các cái văn bản thực thi pháp luật và các cấp chính quyền.
Từ cấp tỉnh đến cấp huyện đến cấp địa phương.
Tránh được vấn đề anh cứ xí dự án anh để đấy.
Anh quy hoạch treo để đấy.
Rất là khổ.
Dự án này không thực thi.
Thì cuối cùng là người dân cứ mòn mỏi.
Đồng tiền được đền bù thì đi tiêu hết rồi.
Quay trở lại là đất không có để canh tác.
Cái đấy là một cái sự lãng phí vô cùng. Thì.
Thì nếu như để được góp ý.
Dự án nhà ở xã hội là một dự án mà chính phủ và nhà nước cực kỳ quan tâm.
Khu công nghiệp các khu nghiệp của Việt Yên, Bắc Giang.
Là một khu vực mà rất là nóng về vấn đề người lao động hàng ngày.
Phải ngồi xe 3-4 tiếng để đi đến nơi lao động.
Thế nhưng một dự án treo 7 năm.
Đến bây giờ thì họ đã công ty Vương Vĩ họ đã đền bù được.
Đến độ khoảng đến 80% rồi.
Họ đã gửi lên đề nghị là tỉnh Bắc Giang là.
Giao đất nhiều lần.
Luật pháp không cấm.
Nhưng tỉnh Bắc Giang thì lại trả lại văn bản.
Sở Tài nguyên Môi trường không giao đất cho doanh nghiệp thực hiện.
Và Sở Tài nguyên Môi trường có văn bản gửi ra Bộ Tài nguyên Môi trường.
Từ tháng 4 năm 2003.
Đến bây giờ Bộ vẫn chưa có ý kiến trả lời.
Thực sự mà nói là với những cái dự án như vậy mà còn.
Mà còn không có được hướng dẫn kịp thời để trả lời biết đúng sai ở đâu.
Thì cái đấy là cái rất là bất cập.
Vâng, với những băn khoăn trăn trở mà bà Thành Thực vừa đưa ra.
Thì thưa ông Chính, liệu rằng khi mà dự án luật đất đai sửa đổi được thông qua.
Những cái băn khoăn trăn trở này liệu nó có được giải quyết hay không ạ?
Luật hiện hành ấy thì không có quy định là giao đất theo cái tiến độ giải phóng mặt bằng.
Do đó cho nên là các địa phương là đều vướng ở cái chỗ đấy.
Tuy nhiên, theo tôi hiểu, đối với dự án nhà ở xã hội thì.
Đây là trường hợp là nhà nước sẽ áp dụng biện pháp thu hồi đất.
Chứ không phải là anh phải đi tự thỏa thuận.
Do đó cho nên là.
Đấy là trách nhiệm của địa phương.
Anh phải thực hiện cái thu hồi, bồi thường giải phóng mặt bằng.
Để có cái quỹ đất để cho xây dựng cái nhà ở xã hội.
Do đó cho nên là tôi cũng sẽ cho kiểm tra xem là.
Bắc Giang hỏi Bộ Tài nguyên Môi trường thì hỏi như thế nào, hỏi trong tình huống nào.
Chứ còn nếu trong tình huống đấy thì tôi cho là nó là không phải.
Thế còn lại bình thường đúng là hiện nay á.
Thì nhà nước mà anh đã thuộc trường hợp thỏa thuận.
Thì đây là dân sự.
Nhà nước không thể can thiệp được.
Bởi vì cái này nó rất là rõ.
Và nhà nước thì đã xác định là những dự án nào.
Thật sự cần thiết thì nhà nước sẽ thu hồi rồi.
Thì cái này chúng ta phải rất là thấm nhuần và rất là rõ cái chỗ đấy.
Vâng, những bước đi tiếp theo mà chúng ta sẽ phải thực hiện.
Nếu mà luật đất đai được thông qua tại kỳ họp bất thường vào ngày 15 tháng 1 tới đây.
Để có thể là nhanh chóng đưa luật vào cuộc sống ạ?
Dự kiến thì Quốc hội.
Sẽ thông qua luật và sẽ có một thời gian.
Để cho chính phủ là bắt tay vào xây dựng các cái nghị định.
Rồi các bộ ngành thì xây dựng các cái thông tư hướng dẫn.
Tuy nhiên luật lần này chúng ta cũng đã làm được một cái bước rất là tốt, đấy là.
Cơ bản những cái chính sách đúng, những cái quy định nó đã rõ.
Của các nghị định, kể cả là của các thông tư.
Mà có thể luật hóa lên thành luật được.
Thì chúng ta lần này đã giải quyết vấn đề đó rồi.
Và hy vọng rằng là cái phần nội dung của các nghị định.
Của các thông tư nó sẽ không còn nhiều nữa.
Người dân doanh nghiệp chúng tôi thì cũng biết rằng là chúng ta không cầu toàn.
Chúng ta không mong rằng là một bộ luật đưa ra mà chúng ta có thể đảm bảo được.
Đáp ứng được 100% mọi cái yêu cầu của xã hội.
Thế nhưng mà các cái văn bản thực thi thì cần là.
Tôi thì nếu như theo ý kiến cá nhân tôi rất mong rằng là.
Quốc hội cần có một cái điều khoản quy định các cơ quan thực thi pháp luật.
Gọi là hướng dẫn.
Văn bản ban hành phải thực hiện đảm bảo.
Đồng hành với việc khi mà luật có hiệu lực.
Ngay trong luật ấy thì những cái điều nào mà cần chính phủ phải hướng dẫn ấy.
Thì cũng đã có quy định.
Hay là tôi nói ví dụ như là cái câu chuyện là cái tỷ lệ được xây dựng.
Ở trên cái đất nông nghiệp để phục vụ cho cái như kiểu nhà kính này là.
Thu mua gọi là chế biến này, sơ chế sản phẩm.
Thì cũng đã giao cho Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn là.
Phải có quy định.
Thì chính tôi cho rằng là về nguyên tắc đấy.
Thì mình sẽ phải liệt kê hết những cái gì sẽ phải quy định.
Tuy nhiên là cũng đề nghị xem là các cử tri.
Rồi người dân xem là còn thiếu cái gì, còn phải quy định không.
Thế thì chúng ta có cỡ khoảng một năm.
Để thực hiện cái việc là xây dựng các nghị định.
Rồi là các thông tư.
Thì tôi cho là chúng ta đủ thời gian.
Là không chỉ xây dựng, không chỉ ban hành.
Mà kể cả là truyền thông, kể cả là giới thiệu.
Rồi là đào tạo huấn luyện cho các cơ quan của địa phương.
Cũng như là truyền thông đến người dân về những cái nội dung này.
Thì tôi mong muốn rằng là cái hướng dẫn thực thi luật.
Làm sao nó đơn giản nhất và nó phù hợp nhất.
Với từng vùng miền dễ hiểu.
Ai đọc cũng có thể hiểu được.
Chứ đừng có một cái câu mà tôi không biết hiểu thế nào cũng đúng, hiểu thế nào cũng sai.
Đấy là cái mà khổ nhất mà sẽ rất là.
Nó cũng lại là những cái kẽ hở.
Để xảy ra những cái gọi là tham nhũng.
Gây khó khăn cho người dân và doanh nghiệp. Tôi nghĩ.
Không phải là chỉ có tuyên truyền ở trong nước.
Sâu rộng tới các cái vùng miền nhân dân đâu.
Mà còn các cái cơ quan quản lý nước ngoài, các cái tổ chức nước ngoài.
Mình cũng nên có những cái hình thức.
Để truyền tải tới họ về cái luật đất đai sửa đổi.
Bởi vì đấy thì cũng là một trong những cái.
Nguồn rất lớn thu hút đầu tư từ nước ngoài.
Và đối ngoại quốc tế cũng giống như là.
Cái niềm tin đối với cả bạn bè.
Khi người ta đến Việt Nam tìm cơ hội đầu tư.
Như các vị khách mời đã chia sẻ.
Thì có vẻ như là khi mà dự thảo được thông qua.
Thì cái việc hoàn thiện nó đã khó rồi ạ.
Nhưng nếu như mà để thực thi nó trong cuộc sống.
Thì có vẻ là còn khó hơn.
Vậy ông Chính nghĩ thế nào về quan điểm này?
Hiện nay chúng ta thấy một câu chuyện là gì?
Là các cơ quan, các cán bộ thì rất sợ.
Ngại khi giải quyết.
Khi giải quyết.
Bởi vì như thế này.
Chính là vì nó không rõ trách nhiệm. Nó không rõ.
Cơ quan đi trước làm sai.
Thì cơ quan sau sẽ bị truy cứu như thế nào?
Nếu như anh tiếp tục.
Mà nếu như mà lúc ấy không phát hiện ra được sai phạm.
Thì lần này ngay từ những cái khâu như vậy.
Chúng ta đã phải quy định rõ trách nhiệm như thế nào.
Thì mới khuyến khích được cái cán bộ công chức.
Người ta dám làm, dám chịu trách nhiệm.
Chứ còn nếu như mà bây giờ là cứ nhìn thấy là sợ.
Thì không ai dám làm. Và.
Người dân và doanh nghiệp là rất là bế tắc.
Trong cái khâu các cái thủ tục về hành chính.
Thời cơ hay là hy vọng của người dân.
Cũng như là doanh nghiệp thì là rất là đa dạng.
Nhưng tất cả thì chúng ta đều đang trông chờ vào ngày.
Và dự thảo luật đất đai sửa đổi được thông qua.
Nhưng mà điều đó thì lại phụ thuộc rất lớn.
Vào những cái nỗ lực của cơ quan soạn thảo.
Và cơ quan tiến hành thẩm định.
Cũng như là các ý kiến đóng góp.
Các đại biểu Quốc hội.
Và thay mặt những người làm chương trình.
Thì một lần nữa xin được cảm ơn các vị khách mời.
Đã nhận lời tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Thưa quý vị, dự thảo luật đất đai sửa đổi.
Được kỳ vọng là động lực khơi thông nguồn lực.
Quan trọng cho tăng trưởng và phát triển kinh tế.
Dù có phải qua nhiều kỳ họp hơn dự kiến.
Dù có rất nhiều cuộc họp hoàn thiện.
Tiếp thu chỉnh sửa dù còn có nhiều quy định.
Chưa chốt phương án hài hòa lợi ích của các bên.
Song dự thảo quan trọng này.
Đã và đang tiến những bước đi vững chắc, ổn định.
Thu hẹp dần các ý kiến khác nhau.
Tiệm cận đến ngày hoàn thiện tổng thể.
Để Quốc hội xem xét thông qua.
Hội trường Diên Hồng, nơi biểu trưng.
Cho sức mạnh đoàn kết đồng lòng.
Của các đại biểu dân cử.
Cũng sẽ trở thành nơi khởi nguồn mới.
Động lực mới cho tăng trưởng của đất nước.
Nhân dịp năm mới 2000.
Những người thực hiện chương trình.
Xin được gửi đến các vị khách mời.
Cũng như là quý khán giả.
Lời chúc sức khỏe, thành công và hạnh phúc.
Còn bây giờ.
Chương trình tọa đàm khơi thông nguồn lực đất đai.
Tạo sức bật phát triển của truyền hình nhân dân.
Xin được dừng lại tại đây.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.